Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Ngọc Linh, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Bạc Liêu về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Linh và nạn nhân quen biết nhau qua mạng xã hội. Sau thời gian sống chung, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Khi nạn nhân đòi chia tay, Linh đã dùng dao uy hiếp, hăm dọa cả hai cùng chết. Do lo sợ nạn nhân đã về quê lẩn trốn.
Vào đêm ngày 8 tháng 6 thì nạn nhân và mẹ đang ngủ trong nhà, Linh dùng xăng tạt và dùng bật lửa để đốt.
Hai người chạy được ra ngoài thì Linh lại dùng dao rượt đuổi chém gây thương tích cho nạn nhân.
Nghe tiếng chi hô của bị hại, Linh đã bỏ trốn nhưng sau đó bị công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau bắt giữ.
Thông tin từ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, liên quan đến vụ.
Các đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Từ ngày 12 tháng 6 đến nay, đơn vị đã phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố.
Phát hiện xử lý hơn 100 trường hợp đăng tải các thông tin xấu độc liên quan đến vụ việc.
Các trường hợp vi phạm chủ yếu là chia sẻ lại thông tin từ các trang Facebook, TikTok của các cá nhân.
Với mục đích tương tác trên mạng xã hội.
Do đó, sau khi được giải thích, các trường hợp đã nhận ra hành vi sai phạm.
Tự gỡ bỏ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.
Qua các sự việc, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Khuyến cáo mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần kiểm tra nguồn tin, tính chính xác.
Tránh sập bẫy các đối tượng xấu, đặc biệt là trước luồng thông tin.
Hình ảnh từ các trang cá nhân hoặc tổ chức chống nhà nước.
Việc đăng tải thông tin chưa được kiểm chứng, bịa đặt sai sự thật.
Sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu xảy ra hậu quả nghiêm trọng, có thể bị xử lý hình sự.
Và cũng trong vụ nổ súng ngày 11 tháng 6 vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk.
Thì nhóm đối tượng gây án còn bắt cóc ba người dân làm con tin.
Với những nỗ lực giải cứu của lực lượng công an.
Thì cả ba con tin đã được trở về nhà an toàn.
Tại căn nhà nhỏ trong buôn Cơ Pung, xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Chị Hơ Lơm Brong vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại giây phút nghe tin con trai bị bắt cóc.
Người phụ nữ này lại càng không thể ngờ.
Các đối tượng phạm tội lại chính là người cùng chung đồng bào.
Một phần là do họ hiếu kỳ, một phần là chia sẻ theo cái trào lưu. Thông tin về vụ tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đang thu hút sự chú ý của dư luận.
Và nếu như người dùng mạng xã hội không tỉnh táo, rất có thể xem đây là những thông tin từ nguồn chính thống.
Khi mà vô tình đọc được thì ban đầu những cái thông tin như thế cũng khá là thu hút đối với em.
Nhưng mà sau khi đọc lại thì em có những cái nhận định và thấy rằng nó là những thông tin sai trái.
Không đọc những trang mà trên Facebook chia sẻ như thế thì cũng không biết là nó chính xác hay không.
Nên em chỉ đọc trên những trang hoặc trên những trang web mà chính thống của Việt Nam thôi.
Tin giả, tin sai sự thật trên không gian mạng là vấn đề không mới.
Thế nhưng những thông tin này sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Vì vậy, việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm khi đưa thông tin sai sự thật, tin giả trên không gian mạng là vấn đề đang được đặt ra.
Cũng như cần có những yêu cầu mới trong công tác phòng chống tin giả, tin sai sự thật.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Sẽ có thêm những chia sẻ cụ thể về nội dung này. Đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng, thưa luật sư, qua theo dõi các thông tin liên quan đến việc xử phạt hàng loạt các trường hợp.
Đã đăng tải các thông tin xuyên tạc, sai sự thật liên quan đến vụ việc tại Đắk Lắk.
Vậy dưới góc độ nhìn nhận của mình thì theo ông, vì sao đã có chế tài xử lý với các hình thức phạt khác nhau?
Thế nhưng những vụ việc này vẫn lặp lại và có dấu hiệu gia tăng.
Có nhiều nguyên nhân có thể dẫn đến hiện tượng này.
Thì trong đó nguyên nhân đầu tiên có thể kể đến đó là nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận công dân là chưa tốt.
Vấn đề thứ hai nữa là nhóm đối tượng vì vụ lợi, vì động cơ cá nhân.
Các đối tượng là những đối tượng mà muốn được nổi tiếng trên không gian mạng.
Và những đối tượng này nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là nếu đưa sai như thế bị phát hiện.
Thì cùng lắm là phạt đến 7.
Năm triệu đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng này không nghĩ rằng những hành vi đó mà ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hoặc là xúc phạm danh dự nhân phẩm của công dân.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến hoạt động điều tra vụ án hình sự.
Hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước.
Thì hành vi này còn có thể bị xử lý hình sự.
Chế tài có thể đến 7 năm tù.
Chứ không đơn giản chỉ là phạt hành chính.
Đã có rất nhiều trường hợp bị xử phạt do đưa thông tin trên mạng xã hội sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận.
Điều này theo luật sư Đặng Văn Cường.
Đang đặt ra yêu cầu gì đối với công tác?
Làm thế nào để đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân hiểu biết về pháp luật?
Tăng tính cảnh giác trong việc sử dụng mạng internet và Facebook ạ.
Hoàn thiện các quy định pháp luật là cần thiết.
Ngoài ra thì khi đã có chính sách phù hợp.
Đã có các cái văn bản quy phạm pháp luật được điều chỉnh bổ sung phù hợp rồi.
Thì cần phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của công dân.
Để khi các công dân mà sử dụng các dịch vụ mạng xã hội.
Các cái tài khoản mạng xã hội.
Thì biết được quyền nghĩa vụ của mình.
Và biết những hành vi nào pháp luật cho phép.
Pháp luật cấm đoán để tuân thủ pháp luật.
Cho nên là những cái thông tin mà chúng ta tiếp cận về vụ việc này.
Thì nên tiếp cận từ những nguồn thông tin chính thống.
Từ phát ngôn của Bộ Công an.
Cũng như là phát ngôn của cơ quan chức năng.
Của những tờ báo chính thống có sự quản lý của nhà nước.
Thế còn những cái thông tin trên nền tảng mạng xã hội chỉ có tính chất tham.
Và từ câu chuyện này thì dưới góc độ nhìn nhận của mình.
Thì theo luật sư, để ngăn chặn đấu tranh có hiệu quả.
Với các thông tin xấu độc, thông tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Thì đâu là những biện pháp, giải pháp cần tập trung trong thời gian tới?
Giải pháp đầu tiên là phải hoàn thiện chính sách và pháp luật.
Liên quan đến không gian mạng.
Thứ hai nữa là tích cực tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để khi công dân, tổ chức cá nhân mà tham gia các hoạt động không gian mạng.
Thì phải.
Hiểu được các quy định pháp luật.
Phải tuân thủ được các quy định pháp luật.
Nhận thức được là cái quyền, nghĩa vụ, trách nhiệm của mình như thế nào không gian mạng.
Cần phải tăng cường công tác quản lý.
Quản lý ở đây là quản lý về đầu mối.
Thứ nhất là quản lý về các cái đơn vị cung cấp dịch vụ mạng xã hội.
Ví dụ như Facebook hoặc là Zalo hoặc là YouTube để.
Họ, chính bản thân họ đã kiểm soát được những thông tin ở trên nền tảng của họ.
Và khi thông tin vi phạm tiêu chuẩn của họ.
Sai sự thật, bịa đặt vu khống.
Thì bản thân họ là ngăn chặn đầu tiên.
Đấy, tránh để kéo dài phát tán.
Thì đấy là cái trách nhiệm công tác quản lý.
Đồng thời là cũng phải củng cố lực lượng.
Cũng như là bổ sung.
Để làm sao lực lượng phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Ngày càng tinh nhuệ.
Ngày càng hùng hậu.
Được trang bị đầy đủ các phương tiện kỹ thuật.
Cũng như là có chất lượng cao.
Để làm sao mà kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Một lần nữa xin được cảm ơn luật sư.
Với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp sau đây sẽ là cụm chính sách đáng chú ý.
Thông tin từ Ngân hàng Nhà nước ngày 16 tháng 6 cho biết.
Ngân hàng Nhà nước quyết định tiếp tục điều chỉnh.
Giảm một số loại lãi suất điều hành.
Lãi suất tiền gửi, tiết kiệm kỳ hạn 6 tháng trở xuống.
Và lãi suất cho vay ngắn hạn.
Đối với lĩnh vực ưu tiên.
Với mức giảm từ 0,25 đến 0,5%.
Tùy loại lãi suất.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 19 tháng 6.
Đây là lần thứ tư liên tiếp.
Kể từ đầu năm 2023 đến nay.
Ngân hàng Nhà nước điều chỉnh giảm lãi suất điều hành.
Tăng trưởng kinh tế trong nước còn nhiều khó khăn.
Lạm phát được kiểm soát.
Thanh khoản của các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài được đảm bảo.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa ban hành hai quyết định.
Về quy trình liên thông điện tử.
Giải quyết nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Trợ cấp mai tăng phí, đăng ký khai sinh.
Đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo quyết định số 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, sau thời gian thí điểm.
Tại hai địa phương Hà Nam và thành phố Hà Nội.
Hai nhóm dịch vụ công này.
Sẽ được triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Tiếp tục đem tới nhiều thuận lợi cho người dân.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Đơn vị vừa thông báo công khai thông tin tiếp nhận.
Thu thập dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, hộp thư điện tử.
Số điện thoại đường dây nóng.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Áp dụng với các cá nhân, tổ chức Việt Nam.
Và cá nhân tổ chức nước ngoài.
Có hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Trong lãnh thổ Việt Nam.
Trên máy bay đăng ký quốc tịch Việt Nam.
tiếp theo chương trình
Mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Nguồn cung mới của các dự án bất động sản.
6 tháng đầu năm nay.
Tập trung ở nhiều phân khúc nhà ở xã hội.
Cho thấy sự mất cân đối trên thị trường nhà ở.
Dần được cải thiện.
Theo đó, người dân sẽ có nhiều lựa chọn hơn.
Trong việc tìm trốn an cư.
Theo tìm hiểu của phóng viên lao động.
6 tháng đầu năm 2023.
Thị trường bất động sản tại nhiều địa phương trên cả nước.
Được hâm nóng nhờ các dự án nhà ở xã hội dục dịch.
Ra hàng. Các chuyên gia nhìn nhận.
Chỉ cần khơi thông về dòng vốn.
Cơ chế chính sách.
Lập tức nhà ở xã hội sẽ phát triển.
Và các nhà thương mại giá cao sẽ phải xuống giá.
Nhà ở xã hội với mức giá dưới 1 tỷ đồng.
Cùng các chính sách vay vốn linh hoạt.
Sẽ giúp nhiều người dân dễ dàng tiếp cận.
Lãi suất huy động của các ngân hàng liên tục giảm mạnh.
Trong những tháng vừa qua.
Là cơ sở để lãi suất cho vay hạ nhiệt.
Lãi suất cho vay dự báo sẽ giảm nhiều hơn.
Trong thời gian tới.
Là tiêu đề bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra cuối tuần.
Có một thực tế là dù lãi suất vay đã giảm.
Nhưng mức giảm chậm hơn lãi suất huy động.
Lãi suất cho vay đối với bất động sản.
Vẫn neo rất cao.
Ngay cả với lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Một số doanh nghiệp vừa và nhỏ cho biết.
Dù lãi suất giảm.
Nhưng việc tiếp cận vay vốn từ các gói tín dụng.
Với lãi suất ưu đãi còn quá nhiều trở ngại.
Hiện nay các ngân hàng thương mại.
Có vốn nhà nước đang chiếm tới
Nên những động thái liên tiếp giảm lãi suất.
Của các ngân hàng này được nhận định.
Sẽ tạo tác động và hiệu ứng.
Tới dòng tín dụng trên thị trường.
Với số liệu như vậy.
Tin tưởng mặt bằng lãi suất đang giảm.
Và cũng sẽ giảm trong thời gian tới.
Đại diện Bộ Tài chính cho hay.
Đã hoàn tất kết luận thanh tra.
Đối với bốn doanh nghiệp bảo hiểm nhân thọ.
Và báo cáo cơ quan có thẩm quyền.
Tại buổi họp báo thường kỳ quý 2 năm 2023.
Diễn ra vào chiều ngày.

Ông Doãn Thanh Tuấn.
Cục Phó Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính cho biết.
Khi thanh tra bốn doanh nghiệp bảo hiểm.
Cục này đã phát hiện sai phạm nhất định.
Sau khi hoàn thành kết luận thanh tra.
Bộ Tài chính sẽ công bố rộng rãi theo quy định.
Liên quan đến vụ gửi tiết kiệm.
Ở ngân hàng SCB.
Bị hô biến thành bảo hiểm nhân thọ Manulife.
Ông Tuấn nói đến nay.
Bộ Tài chính chưa có con số cụ thể.
Cập nhật hơn so với thông tin của Bộ Công an cung cấp.
Hồi đầu tháng 6 năm 2023.
Tay chân miệng, sốt xuất huyết và covid mười chín.
Là ba bệnh đang được tp hcm kiểm soát chặt.
Trong tuần 23.
Tính từ ngày năm đến ngày 11 tháng 6.
Thành phố Hồ Chí Minh có 423 ca bệnh tay chân miệng.
Tăng gần gấp 2,5 lần.
So với trung bình 4 tuần trước.
Trong đó có 66 ca điều trị nội trú.
Tăng gấp đôi so với trung bình 4 tuần trước.
Trong tuần 23.
Thành phố cũng ghi nhận.

So với trung bình 4 tuần trước.
Thời điểm này, ngành y tế tp hcm.
Tiếp tục truyền thông phòng chống dịch bệnh trên địa bàn, nhất là tay chân miệng, sốt xuất huyết và COVID-19. Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.

Trên địa bàn huyện đã có tổng cộng 8 đối tượng ra đầu thú.
Hiện công an huyện Crong Búc đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Truy bắt những đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động đầu thú.
Như vậy là tính đến ngày hôm qua, 16 tháng 6.
Lực lượng công an đã bắt xử lý hơn 50 đối tượng trực tiếp tham gia vào vụ việc.
Đặc biệt là toàn bộ số cầm đầu đều đã bị bắt giữ.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm.
Lâm Hoài Nam, Võ Quang Đỉnh, Liên Thành và Lê Văn Nam.
Để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Tối 11 tháng 7 năm 2000.
Bốn đối tượng trên hẹn hai người khác đến giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, quá trình hòa giải không thành.
Nam và Đỉnh dùng dao tự chế mang theo.
Chém liên tiếp khiến cho hai người này bị thương tích nặng.
Liên quan đến vụ án này.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng cầm đầu là Trần Thiên.
Và khởi tố cho tại ngoại hai đối tượng.
Là Lê Huỳnh Quốc Sang và Nguyễn Trường Giang.
Lừa bán xe máy qua mạng xã hội.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Sơn và Vũ Tuấn Thắng.
Cùng chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai khởi tố.
Từ tháng 12 năm 2022.
Sơn và Thắng sử dụng tài khoản Facebook Phạm Tuấn.
để đăng tải các công an tỉnh lào cai
Thông tin hình ảnh bán các loại xe máy giá rẻ.
Sau khi khách hàng chuyển tiền.
Các đối tượng chặn liên lạc với người mua rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này.
Các đối tượng đã lừa đảo 19 người.
Chiếm đoạt hơn 82 triệu đồng.
Sử dụng nickname Boss Long Xuyên.
Để điều hành đường dây gái gọi liên tỉnh.
Trần Ngọc Diệp.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này.
Tạm giữ hình sự.
Vào tối 15 tháng 6.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác nhanh.
Xác định Diệp là người môi giới.
Cho ba cặp nam nữ trên.
Diệp khai nhận thông qua mạng xã hội.
Diệp đã gửi hình ảnh nhiều gái bán dâm.
Cho người mua dâm lựa chọn và thỏa thuận giá.
Sau đó, người mua dâm thuê nhà trọ.
Và nhắn số phòng để Diệp điều gái bán dâm đến.